Ra không ổn định. Gia đình anh Nguyễn Như Ngọc tại xã Nam Điền, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định trước đây đã nuôi 6 ao cá bống bớp thương phẩm.
Nhưng nay do thị trường tiêu thụ khó khăn, giá bán thấp nên anh chỉ còn duy trì được 3 ao. Năm vừa rồi là cũng kinh tế nó biến động.
Cá trong lồng đã có thể thu hoạch nhưng vẫn chưa thể xuất bán được do doanh nghiệp vẫn đang gặp vướng mắc về các thủ tục thông qua nên chưa thể xuất hàng sang Trung Quốc.
Còn tại trang trại của ông Nguyễn Văn Sơn tại thị trấn Rạng Đông, những năm trước đây, cá của trang trại nuôi chủ yếu xuất sang Trung Quốc với sản lượng từ 2 đến 3 tấn cá một ngày.
Tuy nhiên đến nay toàn bộ lượng cá mà ông Sơn liên kết sản xuất với 300 hộ dân buộc phải tiêu thụ trong nước.
Chính là hiện phía Trung Quốc đang thắt chặt những quy định nhập khẩu nông sản từ các nước nói chung và Việt Nam nói riêng.
Theo đó, nước bạn yêu cầu nông sản của Việt Nam phải được xuất khẩu theo con đường chính ngạch.
Trong khi đó, cá bống bớp vẫn chưa có tên trong danh mục các mặt hàng nông thủy sản được cho phép xuất khẩu sang Trung Quốc.
Tính riêng năm 2017, huyện Nghĩa Hưng có khoảng 400 hecta nuôi cá bống bớp, sản lượng 1.000 đến 1.200 tấn cá một năm.
Chủ yếu xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc theo con đường tiểu ngạch.
Tuy nhiên đến nay, diện tích nuôi loại cá này đã giảm chỉ còn khoảng gần 200 hectare.
Xuất khẩu sang Trung Quốc ấy thì mấy năm trở lại đây thì nó cũng rất là hạn chế, mà gần như thì là đóng băng ở cái thị trường Trung Quốc.
Do đó là cái sản lượng mà nuôi ra là không xuất được thì người dân cũng tự người ta.

Không thể xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc, các.
Hộ nuôi trồng thủy sản buộc phải từ bỏ con cá bống bớp, loại thủy sinh họ đã gắn bó hàng chục năm qua.
Câu chuyện này là thực trạng chung của nhiều địa phương vẫn giữ thói quen đưa nông sản sang Trung Quốc theo con đường tiểu ngạch.
Theo các chuyên gia, việc hoạt động xuất khẩu nông thủy sản của nước ta sang thị trường Trung Quốc giảm có thể do nhiều nguyên nhân.
Như tình hình kinh tế của Trung Quốc hiện không khởi sắc, tác động từ cuộc xung đột thương mại Mỹ-Trung.
Dẫn tới xu hướng chuyển dịch cơ cấu kinh tế, giảm nhập khẩu nông sản.
Bên cạnh đó, tác động từ các chính sách mới và thực thi chính sách từ năm 2018 của các cơ quan quản lý Trung Quốc.
Như tăng cường kiểm nghiệm, kiểm dịch, an toàn thực phẩm nhập khẩu.
Chính sách thương mại biên giới được siết chặt theo hướng ngày càng đi vào chính quy, thu hẹp diện mặt hàng trao đổi cư dân biên giới.
Cũng khiến việc xuất khẩu nông thủy sản vào thị trường này gặp nhiều khó khăn, thách thức. Họ tăng cường cái siết chặt về kiểm dịch và bảo vệ an toàn thực phẩm. Thứ hai nữa là Trung Quốc hiện nay là có cái lượng dư thừa tồn kho rất là lớn và họ trở thành một cái nước mà trước.
Đây là nước nhập khẩu lớn nhưng hiện nay Trung Quốc là trở thành một nhà xuất khẩu. Do đó, muốn phát triển xuất khẩu các mặt hàng nông thủy sản sang thị trường Trung Quốc thì điều quan trọng nhất hiện nay.
Đó là vấn đề tổ chức lại sản xuất, tăng cường quản lý, kiểm soát chất lượng và quan tâm đến công tác đàm phán mở cửa thị trường.
Chúng ta sẽ tổ chức sản xuất lệch thời vụ của các bạn đối với các nhóm nông sản, đó là một hướng đi.
Hướng thứ hai của chúng ta đi nữa là bố trí làm sao mà chúng ta tăng cường cái chuỗi giá trị chế biến.
Thì cũng có thể kéo dài cái thời gian phân phối thị trường.
Thứ ba là áp dụng nhiều khoa học công nghệ, đặc biệt là bảo quản.
Có những loại nông sản hiện nay, rau quả chẳng hạn, nếu như công nghệ mới bảo quản.
Chúng ta có thể kéo dài được 3 tháng, 6 tháng, 9 tháng thì như vậy là chúng ta có thể giữ được cái giá trị chúng ta.
Chúng ta xác định định vị lại rõ những cái yêu cầu của thị trường Trung Quốc.
Và cả về cái quy mô, đặc thù tính chất cũng như là cả những cái yêu cầu cụ thể cho từng nhóm ngành hàng sản phẩm.
Để chúng ta có được một cái quy hoạch rõ ràng và đầy đủ liên quan trên cơ sở.
Năng lực sản xuất và cái quy mô sản xuất mà chúng ta có thể huy động được.
Lãnh đạo các địa phương cần phải tổ chức tập huấn và cung cấp thông tin đầy đủ.
Để cùng với cái sự phối hợp của các doanh nghiệp để tạo điều kiện cho người nông dân.
Có thể có đầy đủ thông tin về cái thị trường này và hiểu về cái cách thức tập quán.
Trong cái kinh doanh với thị trường này.
Có thể nói Trung Quốc với 1,4 tỷ dân số là thị trường rất tiềm năng.
Để xuất khẩu các mặt hàng nông sản của Việt Nam.
Đặc biệt, nước ta có thời tiết khí hậu thuận lợi để sản xuất nhiều mặt hàng nông sản.
Chủ lực có chất lượng cao.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có nhiều loại nông sản trong danh mục các mặt hàng nông sản.
Được phép xuất khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc.
Đây là ba vấn đề nút thắt mà chúng ta cần phải giải quyết.
Và chúng tôi đã đặt ra một cái tiến độ về mặt mở cửa thị trường.
Là sang năm 2020 thì đặt thứ tự ưu tiên là phải mở cửa thị trường.
Quả sầu riêng, quả chanh leo và một số cái trái cây khác.
Và hiện nay hồ sơ kỹ thuật thì đã gửi cho Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Để có thể là bạn thúc đẩy những cái khâu khớp nối.
Và phấn đấu là bên cạnh các sản phẩm đó thì.
Đã có một số sản phẩm mà bạn đang trong hoàn tất cái khâu mà đánh giá rủi ro.
Và có thể là cho chúng ta mở cửa, đó là sản phẩm khoai lang.
Xuất khẩu chính ngạch không khó, tuy nhiên cái khó ở đây là cần phải tuân thủ.
Và đáp ứng mọi yêu cầu phía nước bạn đưa ra.
Và kinh nghiệm của ngành sữa Việt Nam là một ví dụ điển hình.
Từ năm 2013, trang trại của công ty cổ phần sữa TH đã chuyển sang nhập bò giống từ Mỹ.
Đến nay, đàn bò hơn 45.000 con tại trang trại TH đều thuộc nguồn gen quý.
Có phả hệ rõ ràng và được chọn lọc kỹ lưỡng.
Về nguồn nguyên liệu thức ăn, trang trại hoàn toàn tự chủ.
Để đảm bảo chất lượng dinh dưỡng cho bò sữa.
Với mô hình chăn nuôi tập trung, ứng dụng công nghệ cao, công nghệ 4.
Trong sản xuất và quản trị khép kín từ đồng cỏ xanh đến ly sữa sạch.
Công ty đã vượt qua tất cả các đợt kiểm tra chất lượng.
Đáp ứng được các tiêu chí an toàn thực phẩm, bảo đảm các sản phẩm sữa sản xuất ra.
Hoàn toàn đáp ứng các quy chuẩn, quy định khắt khe của thị trường Trung Quốc. Họ yêu cầu chuẩn bị những bộ quy trình chăm sóc sức khỏe về thú y, rồi các danh sách mục thuốc thú y, rồi các quy trình phòng, phát hiện và điều trị bệnh và cái quy trình mà kiểm soát cái tồn dư kháng sinh và các chế phẩm thú y trong sữa thì đó đều nằm trong cái quy trình làm việc của bộ phận.
Tất cả những điều đó để chuẩn bị cho ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Công ty cổ phần sữa TH thuộc tập đoàn TH ghi tên mình trở thành doanh nghiệp đầu tiên.
Đã được Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp mã giao dịch cho phép xuất khẩu sản phẩm sữa.
Sang thị trường Trung Quốc.
Và đến ngày 22 tháng 10, lô sữa đầu tiên của Việt Nam đã chính thức xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc. Thị trường Trung Quốc là một thị trường nhập khẩu sữa rất lớn, sữa nguyên chất, các loại sản phẩm dưới sữa nữa. Và chúng tôi minh chứng là chúng tôi cũng vào thị trường Trung Quốc 2 năm rồi, những cái sản phẩm ở dưới 80% về sữa.
Rất là tốt và mình cứ bảo đảm đúng cái.
tất cả những điều đó để chuẩn bị cho ngày mười bảy tháng mười vừa qua
công ty cổ phần sữa th thuộc tập đoàn th ghi tên mình trở thành doanh nghiệp đầu tiên

Sang thị trường tiềm năng nhất là thị trường Trung Quốc.
Đây là kết quả triển khai quyết liệt và có hiệu quả các yêu cầu về thú y và sức khỏe cộng đồng.
Đối với các sản phẩm sữa của Việt Nam trong gần 7 năm qua.
Đồng thời, việc sản phẩm sữa của Việt Nam được thị trường Trung Quốc chấp nhận sẽ mở ra cơ hội lớn.
Cho ngành chăn nuôi bò sữa và sản xuất, chế biến sữa của Việt Nam không chỉ đối với thị trường Trung Quốc.
Mà còn đối với nhiều thị trường tiềm năng khác như Nhật, Canada, Australia, Mỹ, Thái Lan.
Mặt hàng sữa là một trong mặt hàng yêu cầu chất lượng, tiêu chuẩn, quy chuẩn và an toàn thực phẩm cao nhất.
Mà chúng ta xuất khẩu được vào thị trường chính ngạch của Trung Quốc.
Chứng tỏ rằng.
Trình độ tổ chức sản xuất, ứng dụng công nghệ, liên kết sản xuất cho đến đảm bảo các tiêu chuẩn.
Chúng ta đã đảm bảo được tiêu chuẩn tốt nhất.
Tới đây thì không chỉ TH mà còn 4 năm doanh nghiệp ở trong cái bộ hồ sơ đầu tiên chúng ta gửi sang.
Và tiến tới không phải 4 năm doanh nghiệp mà còn nhiều doanh nghiệp của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này nữa.
Trong cái chương trình tái cấu nông nghiệp của chúng ta không chỉ đáp ứng những mặt hàng truyền thống.
Mà kể cả những mặt hàng khắt khe nhất, khó tính nhất.
Và chúng ta tưởng như không có tiềm năng lợi.
Thế thì bây giờ với một cái quyết tâm cao, liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp với người nông dân.
Dưới sự chỉ đạo chung, cơ chế chính sách chung, chúng ta vẫn tổ chức ra hàng hóa tốt để xuất khẩu.
Vừa qua, nhân dịp Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Nông thôn Trung Quốc Hàn Trường Phú thăm chính thức Việt Nam.
Việc tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc hợp tác sản xuất và tiêu thụ chè, cà phê.
Là hoạt động quan trọng để quảng bá các mặt hàng nông sản có chất lượng của Việt Nam.
Tới các đối tác Trung Quốc, đặc biệt là chè và cà phê.
Diễn đàn với hy vọng sẽ ghi danh mặt hàng chè và cà phê của Việt Nam.
Sang danh mục nông sản xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc trong thời gian tới.
Bởi trên thực tế, Trung Quốc hiện mới chỉ là thị trường nhập khẩu xếp thứ 12 về cà phê.
Và đứng thứ tư về chè của Việt Nam.
Đây là cơ hội lớn để doanh nghiệp hai nước hợp tác phát triển sản xuất, chế biến.
Và thương mại chè và cà phê không chỉ phục vụ nhân dân hai nước.
Mà còn hướng đến thị trường toàn cầu với dân số 7,7 tỷ dân.
Có thể khẳng định Trung Quốc đang là thị trường xuất khẩu to lớn của thị trường nông sản Việt Nam.
Và điều này đem lại rất nhiều lợi thế cho nông dân Việt Nam.
Trong tương lai thì Trung Quốc sẽ tiếp tục thực hiện thêm các diễn đàn hoặc triển lãm nông sản.
Rồi chè, rồi cà phê giữa hai nước và cả các nước Đông Nam Á.
Tôi nghĩ thị trường Trung Quốc cũng là một kênh mà thị trường Việt Nam có thể đi qua đó sang các nước khác.
Tôi rất mong hai nước sẽ tiếp tục hợp tác trong vấn đề này.
Ngoài ra, sự kiện này cũng giúp các doanh nghiệp hai nước nắm bắt những thông tin.
Tìm hiểu thêm nhiều cơ hội, đặc biệt tìm kiếm đến sự hợp tác để khai thác thế mạnh tốt nhất về thị trường.
Đây cũng là dịp để hai quốc gia tham khảo thị trường nông sản và định hướng hợp tác lâu dài.
Tăng cường hơn, nhanh hơn, hiệu quả hơn, nhiều hơn nông sản Việt Nam xuất sang thị trường Trung Quốc.
Vì bạn cũng đang rất cần mà ta đang sẵn sàng có, đó là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai nữa là tăng cường hơn.
Hợp tác khoa học công nghệ trước tình hình ứng dụng các công nghệ thời đại.
Và đặc biệt là thích ứng trước tác động biến đổi khí hậu.
Bạn cũng có rất nhiều thành tựu lĩnh vực này thì ta cũng phải tranh thủ để hợp tác hai bên.
Làm sao mà có thể phối kết hợp được để tận dụng các cái chương trình hợp tác khoa học kỹ thuật.
Vấn đề thứ ba nữa là gợi mở để tăng cường cái đầu tư, nhất là đầu tư vào chế biến nông sản.
Điểm thứ tư cốt lõi nữa đó là tăng cường cái thương mại.
Bởi vì không chỉ Việt Nam xuất khẩu sang bạn.
Mà các tập đoàn lớn phân phối nông sản của bạn cũng rất cần những cái nông sản đã chế biến.
Nông sản sạch, nông sản chất lượng cao để tổ chức phân phối cho thị trường Trung Quốc.
Và qua Trung Quốc để có thể chuyển ra đi các cái nước khác trên thế giới.
Khi Trung Quốc nâng cao kiểm soát về mặt chất lượng.
Thì cũng là lúc các doanh nghiệp buộc phải thay đổi, tự tìm cách nâng cao chất lượng sản phẩm của mình.
Ngoài ra, tư duy xuất khẩu nông thủy sản cũng phải thay đổi theo hướng giảm dần.
Và tiến tới xóa bỏ thương mại tiểu ngạch, tập trung xuất khẩu chính ngạch.
Điều này không những góp phần giảm thiểu rủi ro pháp lý.
Đồng thời từng bước xây dựng được thương hiệu, đáp ứng đầy đủ quy định về nhãn mác.
Truy xuất nguồn gốc của nông sản Việt.
Chanh dây còn có tên gọi khác là chanh leo, đây là cây dây leo.
Quả chanh dây mọng có nhiều cùi thịt ovan màu ánh vàng khi chín.
Quả có vị chua ngọt, dùng làm trái cây giải khát rất tốt.
Hạt chanh dây là chất xơ nên có thể sử dụng được.
Quả chanh dây chứa rất nhiều vitamin như vitamin A, C và rất nhiều khoáng chất cung cấp cho cơ thể.
Với màu sắc bắt mắt, mùi thơm nhẹ và vị chua thanh mát, nước chanh dây là một loại thức uống yêu thích của rất nhiều người.

Cầu cung cấp trên thế giới rất lớn nên mô hình trồng chanh dây hữu cơ, chanh dây organic đã ra đời.
Đây là mô hình trồng chanh sạch từ khâu lựa chọn giống đến nguồn nước và cải tạo đất.
Hoàn toàn không sử dụng thuốc trừ sâu nên cho chất lượng vượt trội so với các sản phẩm thông thường.
Tuy nhiên, trồng chanh dây hữu cơ nếu không biết kỹ thuật trồng, chăm sóc và ngừa sâu bệnh.
Thì sẽ có nhiều rủi ro tiềm ẩn dẫn đến thất bại, phá sản, thiệt hại kinh tế nặng nề.
Vì vậy, nếu trồng chanh dây hữu cơ hoặc đang trồng, cần phải lưu ý những vấn đề như chọn đúng giống.
Trồng đúng kỹ thuật, phát hiện sâu bệnh kịp thời, tìm hiểu thị trường tiêu thụ và chế biến.
Việc trồng chanh dây hữu cơ hay chanh organic cần đảm bảo đúng quy trình kỹ thuật.
Kiểm soát được sâu bệnh hại và chu kỳ từ khi trồng đến khai thác xong.
Không vượt quá 2 năm sẽ cho hiệu quả kinh tế cao hơn so với một số loại cây trồng khác.
Để có thể ra một quả chanh dây hữu cơ chất lượng tốt, cây chanh phải được trồng.
Tại các trang trại sạch sẽ, có nguồn nước tưới cho chanh hoàn toàn sạch.
Nước này thậm chí được lấy từ độ sâu 60 mét dưới lòng đất.
Trang trại trồng chanh hữu cơ sử dụng thuốc trừ sâu sinh học có nguồn gốc tự nhiên như ớt, tỏi, rượu chưng cất.
Cây chanh dây nói chung không kén đất, nhưng tốt nhất là chọn đất thoát nước tốt, không để đọng nước.
Đất có thành phần cơ giới nhẹ, tầng canh tác sâu hơn 50 cm, độ mùn trên 1% và pH từ 5,5 đến 6.
Ở vùng đất bằng phẳng, ấm áp, ẩm ướt, chanh dây phát triển rất tốt.
Chất đất tại trang trại không bị nhiễm chất hóa học, kim loại nặng và thuốc trừ sâu, nhờ đó rất an toàn cho người sử dụng.
Bên cạnh đó, lượng phân bón cho cây được sử dụng từ nguyên liệu tự nhiên như phân gà, phân heo, vỏ trấu, vỏ đậu.
Chanh dây đòi hỏi khí hậu ấm và ẩm, lượng mưa trung bình từ 1.600 mm trở lên, phân bổ đều, đặc biệt trong thời kỳ ra hoa ít bị mưa bão.
Nhiệt độ thích hợp từ 16 đến 30 độ C, không có sương muối.
Giống quả tím thích hợp ở vùng Á nhiệt đới, cao độ từ 1.000 đến 1.200 mét so với mặt nước biển, cho chất lượng quả tốt.
Ngược lại, giống quả vàng thích hợp với vùng nhiệt đới, độ cao dưới 600 m.
Cây phát triển tốt khi trồng ở vùng đất đồng bằng, ẩm ướt, ấm áp.